Liên quan đến xung đột ở dải Gaza, thủ lĩnh lực lượng Hamas của Palestine.
Ông Ismail Haniyeh cho biết Hamas sẵn sàng đàm phán với Israel.
Về bất kỳ một thỏa thuận hoặc là sáng kiến nào có thể dẫn đến một lệnh ngừng bắn.
Ông Hanizeh khẳng định bất kỳ thỏa thuận nào về tương lai của giải Gaza.
Mà không có sự tham gia của Hamas sẽ không thể thành công.
Người đứng đầu Hamas cũng cho biết phong trào này hoan nghênh nghị quyết của Đại hội đồng Liên Hợp Quốc.
Yêu cầu ngừng bắn ngay lập tức ở giải Gaza và đánh giá cao những nỗ lực của Ả Rập Xê Út.
Cũng như Ủy ban Bộ trưởng Ả Rập Hồi giáo nhằm chấm dứt xung đột ở dải Gaza.
Và theo một nghiên cứu vừa được Liên Hợp Quốc công bố thì thiệt hại kinh tế của cuộc xung đột.
Giữa Israel và phong trào Hamas ở dải Gaza đối với các nước láng giềng Ả Rập.
Bao gồm Liban, Ai Cập, Jordani có thể tăng lên hơn 10 tỷ đô la Mỹ trong năm nay.
Và đẩy hơn 230.000 người vào cảnh nghèo đói.
Cuộc xung đột đã kéo dài sang tháng thứ ba giữa Israel và Hamas cũng đang làm trầm trọng thêm.
Cuộc khủng hoảng nhân đạo và y tế tại giải đất này.
Điều phối viên nhân đạo của Liên Hợp Quốc tại Gaza Lynn Hastings đánh giá.
Hệ thống y tế tại giải Gaza gần đây đã sụp đổ, người dân đang phải đối mặt với thảm họa y tế cộng đồng.
Nguy cơ lây lan dịch bệnh vì tình trạng tụ tập quá đông.

Chức WHO, mọi điều kiện điển hình để lây lan dịch bệnh đều đã xuất hiện.
Khi có tới 85% tổng dân số 2,3 triệu ở dải Gaza phải rời bỏ nhà cửa.
Và dồn đến các địa điểm sơ tán chật kín người, gần như một nửa dân số dồn về thành phố Rafah.
Ở cực nam của giải đất này.
Theo WHO, số ca bệnh hô hấp, tiêu chảy, cháy rận và nhiều bệnh lây lan nhanh khác đã tăng vọt.
Chỉ riêng việc xếp hàng đi vệ sinh cũng có thể kéo dài nhiều giờ.
Hệ thống chăm sóc sức khỏe đã sụp đổ.
Chúng ta đang tiến dần đến một thảm họa về dịch bệnh và y tế cộng đồng.
Nguyên nhân một phần là do nơi trú ẩn đã vượt quá sức chứa hàng nghìn người.
Nhiều người phải xếp hàng đi vệ sinh, trong khi một nhà vệ sinh dành cho hàng trăm người.
Trong khi đó, cơ quan y tế ở dải Gaza cho biết các bệnh viện đã hết nguồn dự trữ vaccine.
Để tiêm cho trẻ em ở vùng lãnh thổ này.
Việc tiêm chủng cho trẻ em đình trệ hoàn toàn.
Cơ quan này cũng cảnh báo việc thiếu vaccine sẽ gây ra những.
Hậu quả nghiêm trọng về sức khỏe đối với trẻ em và gây nguy cơ lây lan dịch bệnh.
Đặc biệt là ở những người phải sơ tán đến những nơi đông đúc.
Cơ quan y tế Gaza kêu gọi Liên Hợp Quốc nhanh chóng can thiệp để cung cấp các loại vaccine.
Cần thiết và đảm bảo đưa số vật tư y tế này tới dải Gaza để ngăn chặn thảm họa y tế.
Trước đó, Tổng Giám đốc Tổ chức Y tế Thế giới WHO Tedros Ghebreyesus đã cảnh báo.
Nguy cơ hệ thống y tế của dải Gaza sụp đổ khi chỉ còn chưa đến 1 phần 3 tổng số 36 bệnh viện.
Đang hoạt động và cũng chỉ ở mức cầm chừng trong bối cảnh nguồn cung vật tư y tế và thuốc men sắp cạn kiệt.
Ông Ghebreyesus cảnh báo nguy cơ trầm trọng hơn khi tình hình xung đột ngày càng xấu đi.
Và mùa đông khắc nghiệt đang đến gần.
Vào ngày hôm nay, Tổng thống Nga Vladimir Putin sẽ có cuộc đối thoại trực tiếp với người dân Nga.
Đây là cuộc đối thoại đầu tiên của người đứng đầu nước Nga kể từ khi bắt đầu chiến dịch quân sự đặc biệt.
Tại Ukraine. Và năm nay, sự kiện này càng trở nên đặc biệt hơn khi Điện Kremlin quyết định.
Kết hợp cùng với cuộc họp báo lớn thường niên.
Trung tâm tiếp nhận cuộc gọi đến đường dây trực tiếp với Tổng thống Nga đã phải làm việc liên tục trong những ngày qua.
Đã có hơn 2 triệu câu hỏi từ người dân gửi đến nhà lãnh đạo Nga trước thềm cuộc đối thoại vào ngày 14 tháng 12.
Cuộc đối thoại lần thứ 20 của ông Putin với người dân Nga trên cả cương vị tổng thống và thủ tướng Nga.
Chương trình đối thoại trực tiếp với Tổng thống Putin cho phép người dân trao đổi với nhà lãnh đạo Nga.
Về những vấn đề hàng ngày phải đối mặt, trong khi cuộc họp báo thường niên là dịp để các nhà báo.
Có cơ hội đặt câu hỏi với Tổng thống về một loạt vấn đề nóng cả ở trong và ngoài nước.
Năm nay, chủ đề được nhiều người Nga quan tâm là việc đối phó với các lệnh trừng phạt của phương Tây.
Chính sách đối ngoại, nhà ở và dịch vụ xã hội, giao thông, giá lương thực và các khoản trợ cấp.
Cho những người tham gia chiến dịch quân sự đặc biệt tại Ukraine.
Tổ chức Hiệp ước Bắc Đại Tây Dương NATO dự kiến sẽ tăng ngân sách quân sự cho năm 2024 thêm 12%.
Lên mức là 2,03 tỷ euro, tức là khoảng 2,19 tỷ đô la Mỹ.
Và ngân sách dân sự thêm 18,2% lên mức là 438 triệu euro, tương đương khoảng 472 triệu đô la Mỹ.
Nato cho biết việc tăng cường và mở rộng việc sử dụng nguồn tài trợ chung của khối.
Sẽ cho phép các đồng minh giải quyết hiệu quả hơn những thách thức an ninh chung.
Ngân sách dân sự của NATO cung cấp kinh phí cho nhân sự, chi phí vận hành và chương trình chi tiêu.
Của trụ sở NATO và các nhân viên quốc tế của tổ chức này.
Trong khi ngân sách quân sự trang trải cho nhiệm vụ và hoạt động của cơ cấu chỉ huy NATO.
Trên khắp thế giới.
Mới đây, Tổng thư ký NATO Jens Stoltenberg đã kêu gọi tăng cường sức mạnh của liên minh quân sự này.
Trong bối cảnh tất cả các cơ chế kiểm soát vũ khí chính đã không còn tồn tại.
Nato hiện đã tăng cường các hoạt động giám sát dọc theo sườn phía đông của tổ chức này.
Sau khi xảy ra cuộc xung đột Nga Ukraine hồi tháng 2 năm 2022.
Các quan chức của Cục Dự trữ Liên bang Mỹ Fed đã nhất trí giữ nguyên lãi suất trong phạm vi 5,2.
Mức cao nhất trong vòng 22 năm.
Đáng chú ý, đây là lần đầu tiên kể từ tháng 3 năm 2021, các nhà hoạch định chính sách đưa ra dự báo.
Sẽ không tăng thêm lãi suất.
Cùng với quyết định giữ nguyên lãi suất, Fed dự kiến ít nhất sẽ có 3 lần cắt giảm lãi suất vào năm 2024.
Số lần cắt giảm này thấp hơn dự đoán 4 lần của thị trường nhưng mạnh mẽ hơn những gì các quan chức chỉ ra trước đó.
Trong một tuyên bố đưa ra sau cuộc họp, Fed nêu rõ quyết định giữ nguyên lãi suất cho vay chủ chốt.
Cho phép các nhà hoạch định chính sách xác định mức độ của bất kỳ biện pháp củng cố chính sách bổ sung nào có thể phù hợp.
Thách thức đối với các quan chức của Fed lúc này là quyết định thời điểm bắt đầu cắt giảm lãi suất.
Và nếu thực hiện quá sớm, mục tiêu đưa lạm phát trở về mức 2% có thể bị ảnh hưởng.
Các quan chức đã cam kết sẽ duy trì lãi suất ở mức cao đủ lâu để đảm bảo lạm phát trở về mức mục tiêu.
Hội nghị lần thứ 28 các bên tham gia Công ước khung của Liên Hợp Quốc về biến đổi khí hậu.
COP 28 tại Dubai, các tiểu vương quốc Ả Rập Thống nhất UAE khép lại nhưng không thể đi đến thỏa thuận.
Về những quy định mới cho phép triển khai một thị trường giao dịch carbon giữa các nước và giữa các doanh nghiệp.
Theo thỏa thuận Paris về biến đổi khí hậu được ký kết tại COP21 năm 2015.
Các chính phủ và các công ty có thể bù đắp cho những lượng khí thải mà họ gây ra.
Bằng cách chi tiền cho các dự án giảm khí thải ở các nơi trên thế giới.
Tuy nhiên, đến nay những giao dịch như vậy vẫn chưa được thực hiện.
Theo các nhà đàm phán.
Liên minh châu Âu EU, Mexico và khối Mỹ Latin đã bác bỏ thỏa thuận được Mỹ và một số nước đề xuất.
Sau 2 tuần đàm phán tại COP28.
Đề xuất này tập trung xây dựng các quy định chính liên quan đến việc cấp phép các dự án bù đắp.
Trong một hệ thống tập trung do Liên Hợp Quốc vận hành.
Với việc các bên không đạt được thỏa thuận tại Dubai.
Nhóm chuyên viên sẽ phải bắt đầu đàm phán lại trong năm 2024.
Với hy vọng thỏa thuận liên quan sẽ được thông qua tại COP29 ở Azerbaijan vào năm 2025.
Các hoạt động đàm phán vẫn được tiến hành theo hai hướng song song.
Một là hình thành hệ thống trung tâm đa phương do Liên Hợp Quốc vận hành.
Và hai là hình thành hệ thống giao dịch song phương giữa các nước.
Malaysia đã kêu gọi tất cả người dân tiếp tục thực hiện các biện pháp phòng ngừa dịch COVID-19.
Sau khi ghi nhận 13 ca bệnh trong tuần dịch tễ học lần thứ 49.
Từ ngày 3 đến ngày 9 tháng 12 so với con số là 6.800 trường hợp trong tuần trước đó.
Lãnh đạo Bộ Y tế Malaysia, ông Muhammad Radzi.
Abu Hassan cảnh báo số ca bệnh có thể sẽ tiếp tục tăng cao do hoạt động đi lại, du lịch, gặp gỡ trong dịp nghỉ lễ.
Đồng thời bày tỏ lo ngại về tình trạng quá tải đối với các cơ sở chăm sóc y tế.
Ngoài ra, ông Radzi cũng cập nhật thông tin về việc đã ghi nhận 21 trường hợp nhiễm biến thể đáng lo ngại VOC.
Và 5 trường hợp thuộc biến thể đáng quan tâm VOI.
Để bảo vệ những người có nguy cơ mắc cao, đặc biệt là từ 60 tuổi trở lên.
Có nhiều bệnh lý như béo phì, hệ miễn dịch bị tổn thương hoặc đang dùng các thuốc điều trị bệnh mãn tính.
Ông Radzi khuyến nghị người dân nên tham khảo ý kiến của bác sĩ trong việc sử dụng thuốc kháng virus Paxlovid.
Thuốc có hiệu quả khi sử dụng trong vòng 5 ngày kể từ khi xuất hiện triệu chứng.
Thưa quý vị, cơ quan theo dõi biến đổi khí hậu C3S của Liên minh châu Âu EU cho hay.
Năm 2023 có thể là năm nóng nhất trong lịch sử loài người.
Kể từ thời kỳ tiền công nghiệp thì nhiệt độ trung bình trên trái đất đã tăng từ 2,5 đến 2,9 độ C.
Rất nhiều cam kết đã được cộng đồng quốc tế đưa ra nhằm hạn chế tối thiểu tình trạng biến đổi khí hậu.
Trong đó thì một nhóm các tình nguyện viên ở Luton của Anh đang âm thầm trồng cây gây rừng.
Với mục tiêu làm hồi sinh những khu rừng cổ về tình trạng ban đầu.
Và nội dung này cũng sẽ khép lại bản tin ngày hôm nay.
Khu rừng ở Lutong này đã bị giảm tới 1/2 diện tích kể từ những năm 1990.
Haywood là một trong số rất nhiều khu rừng cổ thụ trên thế giới bị con người đốn hạ.
Trong bối cảnh biến đổi khí hậu gây ra những tác động tiêu cực khiến không ít người cảm thấy chán nản.
Một dự án với mục tiêu gắn kết con người với thiên nhiên đang được nhân rộng tại Anh.
Tại chính Luton, tổ chức mang tên Wildlife Trust đang triển khai các chương trình tình nguyện.
Trong đó, những cộng đồng dân cư sẽ cùng nhau bảo tồn và khôi phục lại những khu rừng tự nhiên.
Anh Aaron Matthew, một sinh viên chuyên ngành động vật học, cảm thấy sự tuyệt vời khi được tham gia dự án ý nghĩa này.
Tôi nghĩ rằng công việc tình nguyện rất quan trọng.
Thứ nhất, vì chính bản thân chúng ta.
Khi tham gia tình nguyện, chúng tôi được gặp những người cùng sở thích.
Điều này mang lại cho chúng tôi nhiều năng lượng tích cực hơn.
Ngoài ra, việc trồng cây sẽ tạo ra môi trường tốt hơn cho hành tinh này.
Gần 1 triệu thành viên và hơn 35.000.
Tình nguyện viên của Wildlife Trust đã cùng nhau tạo ra những thay đổi tích cực.
Cùng chung tay, họ đã cải thiện chất lượng nước dọc theo 4.600 km sông suối.
Và khôi phục hơn 43.000 hecta đất than bùn.
Anh Matt Sutcliffe, nhà quản lý giáo dục và cộng đồng tại Wildlife Trust ở Bedfordshire.
Nhận thức rõ về vai trò quan trọng mà tình nguyện viên có thể thực hiện trong việc cải thiện môi trường địa phương.
Khu đất chúng tôi đang phụ trách không được tốt lắm.
Trong chương trình chúng tôi phát động, có hàng trăm tình nguyện viên đã đăng ký tham gia trồng rừng.
Nhưng không phải lúc nào cũng đông như vậy.
Có một số đợt chỉ có 20 đến 25 người tham gia.
Dù vậy, phải thừa nhận nếu không có sự hỗ trợ của con người.
Những khu rừng sẽ không thể hồi phục nhanh như thế.
Các tình nguyện viên đã khôi phục rừng Haywood trong nhiều năm.
Những cây được trồng cách đây 10 năm đều tự phát triển tốt.
Trong vai trò người dẫn dắt đội tình nguyện.
Anh Sutcliffe thường xuyên tới các trường học để trao đổi với giới trẻ.
Về những tác động của biến đổi khí hậu tới con người và tự nhiên.
Tôi đã làm việc với nhiều bạn trẻ và chủ đề luôn được quan tâm là biến đổi khí hậu.
Chúng tôi tin rằng những hành động mình đang làm ở Luton.
Sẽ giúp mọi người hạn chế những tác hại của biến đổi khí hậu.
Đồng thời có cái nhìn tích cực hơn về tương lai.
Trồng cây, gây rừng là một công việc chân tay.
Tuy nhiên, công việc này không khiến người ta cảm thấy mệt mỏi.
Rất nhiều tình nguyện viên từ già tới trẻ đều vui vẻ tham gia dự án này.
Nói lúc nào cũng tốt hơn làm.
Chúng ta không thể một mình làm tất cả.
Nhưng nếu mỗi người củng cố.
Gắng thì sẽ tạo ra đột phá.
Ba cây chụm lại sẽ nên hòn núi cao.
Việc khuyến khích mọi người tham gia vào trồng rừng sẽ rất có lợi.
Khi họ tự tay đào đất, trồng cây, họ sẽ cảm thấy gần gũi và yêu thiên nhiên hơn.
Và họ sẽ thường xuyên quay lại để kiểm tra những cây mình trồng đã lớn đến đâu.
Đó cũng là động lực để họ tiếp tục bảo tồn những khu rừng.
Không chỉ những công dân Anh.
Nhiều người nhập cư cũng đã tận mắt chứng kiến những hậu quả.
Mà biến đổi khí hậu gây ra trên mảnh đất quê hương.
Đó cũng là lý.
Do thôi thúc họ tham gia vào quá trình hồi sinh những khu rừng cổ.
Cây cối và thiên nhiên giúp tôi thư giãn hơn.
Chẳng hạn như khi tôi mệt mỏi và tuyệt vọng.
Tôi luôn đi ra ngoài, ngồi dưới tán cây và nghỉ ngơi.
Tôi nghĩ về tương lai và nhiều thứ.
Và tôi cảm thấy mình vui vẻ hơn rất nhiều.
Giữ cho trái đất xanh chính là cách làm cho nơi chúng ta sống trở nên khỏe và đẹp hơn.
Bên cạnh việc trồng rừng.
Các tình nguyện viên còn đảm nhận việc quản lý và cắt tỉa bớt những loại cây phát triển quá mức.
Từ đó tạo điều kiện cho cây non sinh trưởng.
Sẽ mất thời gian rất dài để Haywood trở về nguyên trạng của nó.
Tuy nhiên, những hành động thiết thực mà tổ chức Wildlife Trust đang thực hiện.
Sẽ phần nào rút ngắn quãng thời gian này.